Tin vắn ngay sau đây. Khi đối tượng Lâm Thị Mỹ Loa, trú tại tỉnh Sóc Trăng đang giao bán ma túy thì bị lực lượng công an tỉnh Bình Định bắt giữ. Từ lời khai của Loa, cơ quan điều tra bắt và khám xét nơi ở của Nguyễn Tuấn Tâm, tức Bi Mập, là người trực tiếp giao ma túy để Loa đi bán.
Tại đây, cơ quan chức năng thu giữ tổng cộng gần 90 gram ketamin và 152 viên ma túy tổng hợp.
Mở rộng điều tra, lực lượng công an bắt khẩn cấp 5 đối tượng trong đường dây mua bán ma túy của Nguyễn Tuấn Tâm.
Còn tại Long An, Công an tỉnh Long An vừa đồng loạt tấn công vào các quán giải khát, nhà trọ trên địa bàn huyện Đức Hòa.
Và bắt quả tang Huỳnh Thị Kim Yến và Phạm Tỷ Phú đang bán ma túy cho các đối tượng nghiện.
Tiếp đó, lực lượng công an đã bắt thêm hai đối tượng trong đường dây trên là Trần Yến Tú Trinh, Nguyễn Trọng Hiếu.
Để tiếp tục điều tra trong chuyên án mua bán trái phép chất ma túy trên địa bàn huyện Đức Hòa, Đức Huệ và thành phố Hồ Chí Minh.
Thưa quý vị và các bạn, trong những năm gần đây, do siêu lợi nhuận nên nhiều đường dây ổ nhóm tội phạm ma túy trên địa bàn tỉnh Sơn La.
Thường lựa chọn heroin và ma túy tổng hợp để vận chuyển, mua bán liên tỉnh, xuyên quốc gia.
Thuốc phiện thì ít được các đối tượng lựa chọn do nhu cầu sử dụng không nhiều cũng như là lợi nhuận cũng không cao.
Tuy nhiên, từ đầu năm 2017 đến nay, Công an tỉnh Sơn La liên tiếp triệt phá, bắt giữ hàng chục vụ vận chuyển, mua bán thuốc phiện.
Trong đó có nhiều vụ số lượng tăng vật rất lớn.
Từ thực tế này cho thấy tội phạm đã chuyển hướng trong việc lựa chọn chủng loại ma túy để vận chuyển và mua bán.
Ghi nhận của phóng viên INTV tại tỉnh Sơn La.
Tại xã Triềng Cang, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La, Công an huyện Sông Mã đã bắt quả tang hai đối tượng có hành vi mua bán vận chuyển trái phép 16 kg thuốc phiện. Vào ngày 1 tháng 6 năm 2017, Công an huyện Mường La đã phát hiện và bắt quả tang 3 đối tượng vì hành vi mua bán trái phép chất ma túy. Tang vật thu giữ tại chỗ gồm 67 cục thuốc phiện với trọng lượng 19,2 kg. Gần đây nhất, trong 2 ngày 28-29 tháng 6 năm 2017, Công an huyện Sông Mã bắt giữ 2 vụ, 3 đối tượng có hành vi vận chuyển mua.
Trong quý 1 và quý 2 năm 2017 thì Công an tỉnh Sơn La phát hiện bắt giữ được thêm một số những vụ.

Thuốc phiện, một bộ phận dân cư của bản Lào tái trồng và bọn tội phạm ma túy cũng đưa nhựa thuốc phiện mang sang Sơn La để tiêu thụ. Theo thống kê của Công an tỉnh Sơn La, trong những tháng cuối năm 2016 và 6 tháng đầu năm 2017 đã phát hiện bắt giữ 24 vụ mua bán vận chuyển thuốc phiện, thu giữ 110 kg nhựa thuốc phiện.
Qua đấu tranh khai thác, các đối tượng mua bán vận chuyển đều khai nhận nguồn gốc thuốc phiện từ Lào được vận chuyển qua biên giới vào nội địa để bán cho một số người có nhu cầu sử dụng hoặc vận chuyển sang Trung Quốc tiêu thụ. 6 tháng đầu năm trở lại đây thì cái ma túy truyền thống là cái thuốc phiện lại có cái xu hướng tăng so với các năm trước. Cái này thì đang được

Từ thực tế đấu tranh với các vụ mua bán vận chuyển thuốc phiện cho thấy, phần lớn các vụ việc đều xảy ra tại các huyện giáp biên giới là Sông Mã, Sốp Cộp, Mường La.
Tuyến hoạt động của các đối tượng mua bán vận chuyển là từ Lào theo đường tiểu ngạch vào nội địa, qua các huyện Sông Mã, Mai Sơn, Mường La, rồi sang huyện Trạm Tấu, Mù Cang Chải, Yên Bái, đến Lào Cai, rồi.
Sang Trung Quốc tiêu thụ.

tuyến hoạt động của các vụ mua bán vận chuyển thuốc viện cho thấy phần lớn các vụ việc đều xảy ra tại các huyện trạm tấu mường la mai sơn mường la rồi sang trung quốc tiêu thụ
tuyến hoạt động của các vụ mua bán vận chuyển thuốc viện cho thấy phần lớn các vụ việc đều xảy ra tại các huyện trạm tấu mường la mai sơn mường la rồi sang trung quốc tiêu thụ

tuyến hoạt động của các vụ việc đều xảy ra tại các huyện trạm tấu mường la mai sơn mường la mai sơn mường la mai sơn mường la mai sơn mường la mai sơn